Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trường trung cấp nghề giao thông vận tải Bắc Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng phát hiện có dấu hiệu sai phạm trong công tác thu chi.
Thanh quyết toán kinh phí đào tạo lái xe ô tô tại đơn vị này.
Từ các chứng cứ thu thập được, ngày 12 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can Trần Quang Vinh là hiệu trưởng.
Và Nguyễn Thanh Mai là trưởng phòng tài chính kế toán về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tiến hành khám xét tại nhà và nơi làm việc của các bị can.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một số vật chứng liên quan đến vụ.